Thời lượng của bản tin 113 online.
Đồng hành cùng quý vị trong bản tin 113 online sẽ là biên tập viên Thu Hương. Xin mời Thu Hương.
Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh và chị Linh Chi.
Kính chào quý vị.
Liên quan đến sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại tp hcm và nhiều tỉnh thành.
Vào sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Tại buổi họp báo, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết ngày 5 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm tiếp tục tiếp nhận tố giác về tội phạm.
Đối với các sai phạm tiêu cực trong quá trình đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Xảy ra tại Chi cục đăng kiểm số 6 tp Hcm và Chi cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập ngày 16 tháng 2.
Công an tp hcm đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 14 đối tượng.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ.
Điều tra làm rõ bản chất của vụ án để xử lý triệt để các đối tượng phạm tội.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời làm rõ những sơ hở, thiếu sót, vi phạm trong công tác quản lý nhà nước.
Về đăng kiểm phương tiện đường thủy.
Trước đó vào ngày 9 tháng 2, Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành khám xét chi cục đăng kiểm số 6 tp Hồ Chí Minh.
Và Chi cục Đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến việc điều tra mở rộng vụ án.
Chi cục đăng kiểm số 9 có chức năng tham mưu giúp Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thực hiện quản lý nhà nước về đăng kiểm đối với phương tiện giao thông, phương tiện thiết bị xếp dỡ.
Thi công chuyên dùng, container sử dụng trong giao thông, vận tải đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải.
Đăng kiểm về chất lượng an toàn kỹ thuật, bảo vệ môi trường, an toàn lao động.
Đối với các loại phương tiện trong phạm vi quản lý của mình.
Chi cục đăng kiểm 9 do ông Hoàng Văn Duy làm giám đốc đã bị khởi tố bắt tạm giam về tội nhận hối lộ.
Còn vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can về tội nhận hối lộ và khám xét nơi ở đối với ba đối tượng.
Trong ban giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngoài ông Đào Hữu Long, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế còn ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với hai phó giám đốc của trung tâm trên là ông Trần Hưng Huy và ông Dương Phúc Thiện.
Theo thông tin ban đầu, từ năm 2018 đến nay, các đối tượng trên đã có hành vi nhận tiền.
Của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới để hợp thức hóa hồ sơ cải tạo xe ô tô.
Và giấy phép chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trước đó ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phong tỏa khám xét hai cơ sở.
Của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế tại thành phố Huế và thị xã Hương Trà.
Cũng trong chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã khởi tố bắt tạm giam.
Ông Bùi Văn Tấn, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tp Đà Nẵng và hai người có liên quan.
Là Lương Ngọc Vũ, đăng kiểm viên, và Lương Kim Quang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ.
Và kỹ thuật LKQ để điều tra về tội nhận hối lộ.
Điều tra bước đầu xác định khi tiến hành.
Việc đăng kiểm xe cơ giới, đăng kiểm viên Lương Ngọc Vũ thấy có nhiều xe thay đổi kết cấu thiết kế.
Không đúng với điều kiện cấp giấy chứng nhận đăng kiểm, Vũ liên hệ với người thân là Lương Kim Quang.
Để lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ nhằm làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện trên.
Chủ xe hoặc người đưa xe đi đăng kiểm phải đưa tiền cho Vũ. Vũ chia số tiền này cho giám đốc là ông Bùi Văn Tấn.
Sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ dừng hoạt động, Vũ và Quang sử dụng.
Các hồ sơ đã ký khống để hợp thức hóa thủ tục đăng kiểm cho nhiều xe có cải tạo thay đổi kết cấu, số tiền có được cả ba người chia nhau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an huyện Hớn Quản và lực lượng chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Phục vụ công tác điều tra vụ chết người xảy ra vào lúc 18 h 30 phút ngày hôm qua.
Tại tổ 13 ấp Hưng Yên, xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản.
Nạn nhân là ông Nguyễn Đăng Tạo, 87 tuổi, là người địa phương.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 16 tháng 2, gia đình phát hiện nạn nhân tử vong trong tư thế nằm gục ở ghế đá.
Dưới ngực trái nạn nhân có vết thương hình tròn đường kính khoảng 2 mm.
Mặc dù gia đình đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Tại hiện trường có một khẩu súng hơi.
Trần Văn Sơn, 36 tuổi, cháu ngoại của nạn nhân khai nhận với cơ quan công an.
Khẩu súng là của Sơn vừa lấy ra để ở bàn đá chuẩn bị đi bắn chim.
Trong khi đang vào nhà tìm đèn pin thì bên ngoài bàn đá xảy ra chuyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với công an huyện Hớn Quản.
Và lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Tấn Vĩ, 23 tuổi.
Trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cùng với đó, vào tối qua, trên tuyến đường Trần Cao Vân.
Lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng cũng đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng.
Có biểu hiện tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trưa ngày 14 tháng 2 tại giao lộ Phùng Khắc Khoan, Mai Hắc Đế thuộc phường An Hải Tây, quận Sơn Trà.
Các trinh sát đã bất ngờ bắt quả tang Vĩ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 100 viên thuốc lắc.
Tại cơ quan công an, Vĩ thừa nhận lấy ma túy từ một người không rõ lai lịch tại quận Sơn Trà.
Để vận chuyển về cho đối tượng khác ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam tiêu thụ.
Vụ việc hiện đang tiếp tục được phòng cảnh sát ma túy công an thành phố mở rộng điều tra làm rõ.
Tiến hành kiểm tra hành chính hai thanh niên tên Trần Đình Khá, 29 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Và Nguyễn Văn Tín, 26 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Tại tuyến đường Trần Cao Vân vào tối ngày 16 tháng 2, lực lượng 911 của Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Trong người của Tín có một gói ni lông tinh thể màu trắng.
Tín thừa nhận đây là ma túy đá vừa được Khá cho mình.
Tại cơ quan công an, Khá thừa nhận đã mua ma túy trên từ một người bạn cũ để tiếp đãi Tín.
Tuy nhiên, trước khi sử dụng thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện nay thuốc lá điện tử đang nổi lên như một trào lưu mới, đặc biệt là trong giới trẻ.
Tại tỉnh Sơn La, thời gian qua, việc sử dụng thuốc lá điện tử trong học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Đang có chiều hướng gia tăng, ảnh hưởng đến sức khỏe của chính bản thân các em, bạn bè và cả những người xung quanh.
Để hạn chế, ngăn chặn việc sử dụng thuốc lá điện tử, lực lượng công an đã xử lý các đối tượng cung cấp, phân phối thuốc lá điện tử.
Đồng thời tổ chức công tác tuyên truyền về tác hại của thuốc lá điện tử trong các nhà trường.
Vào ngày 6 tháng 2, công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã phát hiện thanh niên này có hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tăng vật thu giữ gồm 8 hộp thuốc lá điện tử loại 10 bộ một hộp, nhãn hiệu Wakaka.
Nguy hiểm hơn, số thuốc lá điện tử này nếu như không bị bắt giữ sẽ được đối tượng bán ra thị trường và nhắm đến khách hàng là học sinh, sinh viên trên địa bàn.
nguy hiểm hơn số thuốc lá điện tử này nếu như không bị bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt giữ sẽ được đối tượng bắt gi
Truy tố các đối tượng trước pháp luật. Cơ quan công an đều cương quyết xử phạt nghiêm đối với hành vi.
Kinh doanh, buôn bán thuốc lá điện tử, nhất là xử lý mức độ cao hơn đối với những trường hợp mà.
Bán thuốc lá điện tử cho trẻ dưới 18 tuổi. Để nâng cao nhận thức cho trẻ vị thành niên.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn, lực lượng công an huyện Mai Sơn đã đẩy mạnh công tác tuyên.
Truyền tới từng giáo viên học sinh. Qua các nội dung tuyên truyền, các em học sinh đã phần nào.
Nhận thức được việc hút thuốc lá điện tử cũng như các loại thuốc lá khác rất nguy hiểm.
Ảnh hưởng đến sức khỏe với nguyên tắc hai không, không hút, không thử.
Trường trung học cơ sở chất lượng cao ngay từ đầu năm học đã xây dựng kế hoạch tuyên truyền phòng.
Chống thuốc lá điện tử và đưa vào trong cái kế hoạch năm học của nhà trường. Và cái biện pháp của nhà trường.
Là trong các tiết sinh hoạt dưới cờ, trong các tiết sinh hoạt lớp thì nhà trường đã có những cái bài tuyên.
Truyền cho học sinh biết được cái tình trạng sử dụng thuốc lá điện tử, tác hại, nguyên nhân sử dụng.
Thuốc lá điện tử và có những biện pháp phòng ngừa. Và ngoài cái việc tuyên truyền ra thì nhà trường thành lập.
Câu lạc bộ truyền thông và những câu lạc bộ truyền thông này do chính các em học sinh quản lý.
Và những học sinh chính là những tuyên truyền viên.
Thuốc lá điện tử là một tệ nạn của xã hội và khi nó gây ra chứng bị nghiện, khi đó chúng ta sẽ.
Tiếp tục mua và sử dụng nó thì sẽ gây ra tiêu tốn tài sản, tiền của cha mẹ và có thể gây ra.
Ra các hiện tượng như là ăn trộm, ăn cắp và khói của thuốc lá điện tử thì em thấy nó sẽ ảnh hưởng.
Đến phổi và gây ra các bệnh về phổi như là ung thư phổi. Hơn thế nữa là nó còn gây ảnh hưởng.
Các người xung quanh.
Bên cạnh giải pháp của các ngành liên quan, đây còn là trách nhiệm của mỗi gia đình trong việc.
Quan tâm quản lý sinh hoạt hàng ngày của con em mình, khuyến khích con em mình tham gia các hoạt động.
Ngoại khóa hướng tới lối sống lành mạnh, giám sát chặt chẽ để ngăn chặn con em mình tránh xa thuốc lá điện tử.
Cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài, bốn đối tượng Trần Anh Dũng, Nguyễn Thanh Tuấn cùng trú tại.
Thành phố Hồ Chí Minh, Châu Thanh Phương trú tại tỉnh An Giang và Lê Văn Bảo Anh trú tại tỉnh Vĩnh Long vừa bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An ra quyết định khởi tố.
Vào khoảng 16 h ngày 12 tháng 2, do không có tiền tiêu xài, bốn đối tượng trên đã rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Đến đoạn đường thuộc ấp 7 xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, phát hiện một thanh niên đỗ xe gần lề đường.
Đang sử dụng điện thoại di động nên Phương áp sát giật điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Cả nhóm tiếp tục lưu thông đi đến đoạn đường quốc lộ 1 thuộc ấp Voi Lá, xã Long Hiệp, huyện Bến Lức.
Phát hiện một phụ nữ đang điều khiển xe mô tô hiệu sh một, trong túi quần có một điện thoại di động.
Nên Bảo Anh đã giật điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát. Nghe tiếng nạn nhân chi hô, lực lượng tuần tra.
Phòng chống tội phạm công an huyện Bến Lức đã nhanh chóng truy đuổi và khống chế bắt giữ bốn đối tượng cùng tang vật.